Rươi là loài sinh vật rất nhạy cảm với hóa chất.
Chỉ một lượng hóa chất như thuốc bảo vệ thực vật, thuốc diệt cỏ hay phân bón hóa học rất nhỏ.
Được sử dụng trên lúa cũng có thể làm cho cả một vùng bãi rươi rộng lớn giảm mật độ đáng kể.
Hoặc không còn con nào.
Vì vậy, điều quan trọng nhất là phải tìm được giống lúa phù hợp mới có thể đem trồng ở bãi rươi.
Qua nhiều lần thử nghiệm, giống Japonica G02 là giống lúa thuần có nguồn gốc từ Nhật Bản.
Đã được chọn để đem trồng ở vùng bãi ven sông.
Đây là giống lúa có khả năng chịu mặn, chịu rét, chịu ngập nước và khả năng kháng được sâu bệnh.
Để phù hợp với canh tác hữu cơ.
Cái con rươi này nó là cái động vật vùng triều.
Cho nó sống là nó phải có cái trong môi trường nước lên, nước xuống.
Nó có thời gian phơi bãi và ngập y như ngoài vùng triều, ngoài bãi triều.
Cho nên cái ruộng rồi nào mà có ông ấy cái nâng cốt hoặc hạ cốt.
Mà nó đảm bảo gần như bãi bên ngoài sông.
Và ông ấy quản lý nước tốt.
Đảm bảo một tháng có từ 20 đến 22 ngày nước ngập, phơi ngập đều đặn trong ngày.
Và có 4-5 ngày là nước cạn như thế này và những ngày nước kém.
Thì là tốt.
Thế thì như vậy là con rươi là phát triển tốt thôi.
Thế thì còn nếu như anh không cấy lúa, rươi vẫn có.

Nếu anh cấy lúa thì anh được thuê cả lúa cả rươi.
Việc canh tác lúa trên bãi rươi không chỉ là tận dụng quỹ đất.
Mà việc trồng lúa sẽ tạo sinh cảnh cho rươi.
Đồng thời làm tăng độ tơi xốp của đất.
Rễ lúa, thân cây lúa sau khi thu hoạch sẽ phân hủy trở thành mùn bã hữu cơ.
Bổ sung những chất hữu cơ trong đất.
Giúp cho hệ vi sinh vật trong đất phát triển, làm thức ăn cho rươi.
Ngày xưa thì dân cấy cái lúa địa phương ấy.
Thì thứ nhất là thu hoạch thấp.
Hai nữa thì cái chất lượng.
Nó không tạo thành hàng hóa được.
Chỉ mang về là chăn nuôi thôi.
Sau khi đó thì đưa cái này.
Nó có thể là một là năng suất.
Hai là có giá trị trên thị trường.
Thế thì có thể là so với cấy lúa thông thường.
Nó có thể là tăng gấp 3 lần.
Đưa cái lúa hữu cơ kết hợp với lại.
Chăn nuôi khai thác con rươi đấy.
Bà con xác định được.
Đây là cái môi trường.
Quan trọng nhất là bà con ý thức được.
Cái vấn đề là giữ gìn môi trường.
Môi trường cho nó.
Đảm bảo về cái môi trường thì con dươi phát triển được.
Và cái nữa.
Cái lúa hữu cơ này.
Cái gạo nó cần có cái chất lượng sạch.
Cho nên là bà con nhân dân.
Rất là phấn khởi, yên tâm.
Thì chúng tôi cho rằng là như vậy.
Và chuyển đổi tôi vẫn nhắc đến là.
Cái việc nếp nghĩ của nhân dân.
Cái vấn đề là giữ gìn môi trường hơn.
Và nó kết hợp nâng cao cái hiệu quả kinh tế.
Sử dụng đất nông nghiệp.
Từ một vài hectare diện tích thử nghiệm ban đầu.
Đến nay đã có hàng chục.
Hộ nông dân ở huyện Tứ Kỳ.
Tham gia vào mô hình sản xuất nông nghiệp này.
Ngoài nguồn thu từ rươi.
Người dân có thêm nguồn thu nhập ổn định từ sản phẩm gạo hữu cơ.
Tuy mới có mặt trên thị trường.
Nhưng sản phẩm gạo hữu cơ được trồng ở bãi rươi.
Được người tiêu dùng ưa chuộng.
Bên cạnh đó, sản lượng rươi cũng tăng lên đáng kể.